Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia Joko Widodo.
Đang có chuyến thăm cấp nhà nước tại Việt Nam.
Tổng thống Joko Widodo thông báo với Tổng Bí thư những kết quả tốt đẹp cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khẳng định sẽ tiếp tục phát huy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno đặt nền móng.
Nhấn mạnh việc hai nước chia sẻ nhiều điểm tương đồng, khẳng định Indonesia sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Trong việc giữ gìn hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực cũng như trong xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết vững mạnh.
Tổng Bí thư khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt với Indonesia.
Hoàn nghênh kết quả hội đàm với các nhà lãnh đạo Việt Nam, đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như thương mại, đầu tư và giao lưu văn hóa.
Cũng như trong khuôn khổ ASEAN và các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Gửi tới ngài Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Indonesia lời chia buồn sâu sắc và thăm hỏi chân thành.
Về những thiệt hại, mất mát to lớn do những trận động đất liên tiếp xảy ra vừa qua tại tỉnh Lombok.
Mong người dân vùng chịu thiệt hại sớm vượt qua nỗi đau mất mát để sớm ổn định cuộc sống.